Chiều nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Tính đến 18 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ thêm một đối tượng trong vụ tấn công.
Vào Ủy ban nhân dân xã tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nâng tổng số đối tượng bị bắt giữ là 27 đối tượng.
Cùng với bắt giữ các đối tượng, lực lượng chức năng cũng thu một số vũ khí quân dụng.
Trong đó có súng trường CKC, đồng thời đang quyết liệt truy bắt các đối tượng còn lại.
Điều tra làm rõ vụ việc. Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, Ea Cơ Tu.
Và làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Và trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác.
Của Trung ương do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn.
Đã thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại Đắk Lắk.
Tại các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Trong vụ việc, đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống.
Tinh thần đối với gia đình các nạn nhân. Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên.
Hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.
Cũng trong sáng ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình 4 cán bộ chiến sĩ công an xã tại Đắk Lắk hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng.
Gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình, thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân bốn cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Vì sự bình yên cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ với những mất mát to lớn.
Của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình.
Sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk quan tâm.
Tạo điều kiện giúp đỡ các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Có chính sách phù hợp, kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm.
Trước niên hạn cho mỗi đồng chí, đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân.
100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.
Cũng trong ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký quyết định số 648 QĐ-TTg.
Cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 4 liệt sĩ thuộc Bộ Công an và 2 liệt sĩ thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Một, liệt sĩ Hoàng Trung, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Huyện Cực Chiêu Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Trần Quốc Thắng, thiếu tá công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Tiêu.
huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc, nguyên quán xã Thạch Bình, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Hà Tuấn Anh, đại úy công an nhân dân, cán bộ công an xã Ea Tiêu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Nguyễn Đăng Nhân, đại úy Công an Nhân dân, cán bộ công an xã Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Tân Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Kiên, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ea Cơ Tu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc, nguyên quán xã Liên Nghĩa, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Liệt sĩ Nguyễn Văn Dũng, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu.
Huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, nguyên quán xã Hùng Tiến, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Ngày hy sinh ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Hẹn nhau ăn nhậu rồi xảy ra xô xát dẫn đến tử vong, hung thủ trong vụ giết người xảy ra.
Vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 6 trên đường 30 tháng 4, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Đã bị bắt giữ.
Trước đó, Trần Văn Thuận cùng với Võ Văn Quý.
Cùng nhau ăn nhậu.
Sau đó thì mâu thuẫn xảy ra xô xát khiến Quý tử vong.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy bắt hung thủ.
Biết không thể trốn thoát, Thuận đã đến công an phường Dương Đông đầu thú.
Lập công ty ma để buôn lậu dược liệu thuốc bắc, Đào Công Phú, 36 tuổi, quê tại tỉnh Thái Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam về hành vi buôn lậu.
Năm 2020, Phú thành lập công ty ma lấy tên là công ty Ngọc Sơn.
Thuê người khác thực hiện thủ tục nhập khẩu hàng hóa nhằm mục đích buôn lậu thuốc bắc.
Từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Từ khi thành lập đến nay, công ty Ngọc Sơn đã mở 6 tờ khai hải quan.
Và nhập khẩu tổng cộng 21 container hàng hóa về Việt Nam qua cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Trong đó thì có 16 container đã được thông quan và chờ đi tiêu thụ.
Đối với lô hàng 5 container đang thực hiện các thủ tục để thông quan.
Thì bị phát hiện bên trong đều là mặt hàng dược liệu thuốc bắc.
Không phải là các mặt hàng nông sản như khai báo.
Với tổng trọng lượng hơn 100 tấn, trị giá 12,99 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre.
Đã bắt quả tang Phạm Minh Luân Vũ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thành phố Bến Tre về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vũ bị phát hiện bắt quả tang khi đang cất giấu 12 túi ni lông.
Chứa ma túy đá và ma túy dạng heroin trên người.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Vũ thừa nhận đây là ma túy đá và heroin.
Do đối tượng mua của một đối tượng khác về sử dụng.
Sau khi chấm dứt quan hệ tình cảm, Trần Văn Dự đã tìm mẹ của bạn gái.
Để tống tiền và cưỡng đoạt của người phụ nữ này hơn 3 triệu đồng.
Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Dự.
Trú tại huyện Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cuối năm 2019, Dự và nạn nhân có quan hệ yêu đương trên mạng.
Và quay lại hình ảnh khiêu dâm nhạy cảm của bản thân khi gọi điện video.
Đến đầu năm 2020, sau khi chia tay, Dự vẫn làm phiền yêu cầu cô gái này chuyển 20 triệu đồng.
Và dọa nếu không chuyển tiền sẽ phát tán hình ảnh nhạy cảm lên mạng xã hội.
Tuy nhiên bị hại đã không chấp thuận.
Cuối tháng 5 và đầu tháng 6 năm 2023, Dự tiếp tục nhắn tin dọa đăng clip nóng.
Yêu cầu mẹ của bị hại và bị hại chuyển 6 triệu đồng.
Lo sợ bị ảnh hưởng đến danh dự của con gái, mẹ nạn nhân đã nhiều lần chuyển cho Dự số tiền hơn 3 triệu đồng.
Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình,
Phát hiện một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn có dấu hiệu nghi vấn.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố kiểm tra hành chính, xử lý các vi phạm.
Đêm 26 tháng 5, tổ công tác phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Công an quận 1 tiến hành kiểm tra hành chính quán Samba Lounge, lầu 4 lầu 5, số 28B 1 đường Ngô Văn Năm.
Phường Bến Nghé, quận 1. Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác thấy Hồ Hữu Hậu, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Nên yêu cầu kiểm tra, phát hiện trong tay phải của Hậu có một điếu thuốc lá ma túy loại cần sa.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận về hành vi mua bán trái phép chất ma túy của mình từ khoảng tháng 6 năm 2022 đến nay.
Số ma túy loại cần sa nói trên là Hậu mua của một người bạn tên Bảo thông qua mạng xã hội.
Mỗi điếu thuốc chứa ma túy cần sa Hậu bán với giá 250.000 đồng.
Tiếp đó đêm 3 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng công an quận 1.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh số 112 đường Hồ Tùng Mậu, phường Bến Nghé.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ 23 bình khí N2O, đưa 49 đối tượng là khách đến chơi tại cơ sở.
Về trụ sở công an quận 1 để test ma túy. Qua test nhanh ghi nhận 3 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác giao cho công an phường Bến Nghé lập hồ sơ xử lý theo quy định.